Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa quyết định cho phép các doanh nghiệp điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu từ 16 giờ 55 phút chiều nay 20 tháng 10.
Theo đó, giá xăng RON 92 giảm 124 đồng một lít, giá bán không cao hơn mức 17.875 đồng một lít.
Xăng E5 giảm 97 đồng một lít, giá bán không cao hơn mức 17.634 đồng một lít.
Dầu diesel 0,05 S giảm 178 đồng một lít, giá bán không cao hơn mức 14.410 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 434 đồng một lít, giá bán không cao hơn mức 12.999 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 CST 3.5 S giảm 104 đồng một kg, giá bán không cao hơn mức 11.644 đồng một kg.
Liên Bộ cũng đã quyết định giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng dầu.